Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương đã tổ chức phiên họp thứ 5.
Phiên họp đã thảo luận cho ý kiến về dự thảo đề án đổi mới công tác thi hành án hình sự.
Và dự thảo kế hoạch kiểm tra đôn đốc việc thực hiện nhiệm vụ cải cách tư pháp.
Và dự kiến phân công các thành viên của ban chỉ đạo làm trưởng đoàn đi kiểm tra đôn đốc tại các địa phương.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương chủ trì phiên họp.
Tại phiên họp, các đại biểu đã đánh giá thực trạng công tác thi hành án hình sự.
Những hạn chế, khó khăn, vướng mắc trong quá trình tổ chức thi hành án.
Từ đó đề ra các nhiệm vụ, giải pháp đổi mới công tác thi hành án hình sự.
Cho ý kiến về đề án đổi mới công tác thi hành án hình sự.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị đề án cần xác định rõ mục tiêu của việc đổi mới công tác thi hành án hình sự.
Chúng ta phải quán triệt rõ những quan điểm đổi mới công tác thi hành án hình sự.
Đó là bảo đảm thực hiện đúng đắn các chủ trương đường lối của Đảng và chính sách hình sự của nhà nước ta.
Để góp phần thực hiện nghiêm chỉnh luật pháp và pháp luật, sống và làm việc theo pháp luật.
Với tinh thần là thượng tôn pháp luật, rồi góp phần đảm bảo cái an ninh trật tự.
Để phục vụ cho công cuộc xây dựng và phát triển đất nước của chúng ta.
Góp phần để phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Mà tôi thấy là đề án có đề cập nhưng mà cần phải nhấn mạnh.
Đó là chúng ta phải đề cao cái tính hướng thiện.
Trong việc xử lý những người phạm tội.
Tạo điều kiện cho những người phạm tội là sớm hoàn lương.
Và có điều kiện là khi mà nhanh chóng tái hòa nhập cộng đồng.
Đối với dự thảo kế hoạch kiểm tra, đôn đốc, nắm tình hình thực hiện nhiệm vụ cải cách tư pháp.
Chủ tịch nước đề nghị nội dung, đối tượng, thời gian, phương pháp tiến hành kiểm tra.
Của Ban chỉ đạo và các cấp ủy, tổ chức đảng có liên quan ở trung ương.
Cần phải quy định rõ để các đoàn công tác của ban chỉ đạo và các cấp ủy.
Tổ chức đảng có liên quan ở trung mương triển khai thực hiện.
Đồng thời trong kế hoạch cần xác định rõ mục đích, yêu cầu chung của việc kiểm tra.
Và quy định nội dung, đối tượng, thời gian, phương pháp kiểm tra riêng.
Của ban chỉ đạo, các cấp ủy, tổ chức đảng có liên quan ở trung ương.